Sáng 29 tháng 12, sau một tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án đối với Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba và 22 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thái Luyện mức án chung thân.
Hai bị cáo còn lại bị đề nghị từ 5 đến 30 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo phải bồi thường cho 4.550 bị hại với số tiền chiếm đoạt là hơn 2.400 tỷ đồng.